Hôm nay, ngày đầu tiên của năm mới 2018, Việt Nam đã chào đón những vị khách quốc tế đầu tiên.
Khởi đầu một năm mới đầy triển vọng đối với ngành du lịch và hàng không.
Vị khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội là ông Lee Breton Didier, quốc tịch Pháp.
Đáp xuống sân bay Nội Bài lúc 6 giờ chiều, chuyến bay VN18 hành trình Paris Pháp, Hà Nội.
Một tiếng sau đó, thành phố Hồ Chí Minh chào đón đoàn khách quốc tế đầu tiên.
Khi chuyến bay VN 10 từ Paris, Pháp đến tp Hcm hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất lúc 7 giờ.
Tại sân bay quốc tế Phú Bài, Sở Du lịch Thừa Thiên Huế phối hợp với chi nhánh Tổng công ty Hàng không Việt Nam.
Cảng vụ miền Trung tại Huế, Cảng hàng không quốc tế Phú Bài, Hiệp hội Du lịch Thừa Thiên Huế.
Cũng đã tổ chức đón đoàn du khách đầu tiên đến Thừa Thiên Huế bằng đường hàng không.
Trong đó phần lớn là khách quốc tế sông đất đầu năm 2018.
Các hành khách được lãnh đạo Sở Du lịch các thành phố và Vietnam Airlines nồng nhiệt chào đón, chúc mừng và trao quà tặng.
Năm 2018, du lịch Việt Nam được kỳ vọng sẽ nối đà tăng trưởng ấn tượng của những năm vừa qua.
Thị trường vận tải hàng không quốc tế cũng được dự báo tăng trưởng nhanh trong thời gian tới.
Trước xu hướng này, Vietnam Airlines khẳng định tiếp tục các giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động.
Bao gồm bảo đảm tuyệt đối an toàn bay, duy trì chất lượng dịch vụ tiêu chuẩn 4 sao.
Nâng cấp độ tàu bay, mở rộng mạng đường bay, tăng cường hợp tác quốc tế.